Thưa quý vị, chúng tôi đã có đưa tin Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các tỉnh và trường học.
Cần mau chóng xây dựng kế hoạch đón học sinh và sinh viên quay trở lại trường học.
Và mới đây, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chủ trì cuộc họp bàn sâu thêm về vấn đề này.
Đồng thời bàn luận về mở cửa du lịch trong thời gian sắp tới.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì cuộc họp bàn về lộ trình mở cửa trường học.
Phương án, kế hoạch và lộ trình mở cửa đón khách du lịch an toàn, hiệu quả.
Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành bàn bạc cụ thể, chi tiết, phương án đưa học sinh trở lại trường.
Mở lại các hoạt động du lịch trên tinh thần thích ứng an toàn, linh hoạt, bảo đảm công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, hiện đã có một số địa phương đang cho học sinh đi học trực tiếp.
Một số vừa học trực tiếp kết hợp trực tuyến và cũng có địa phương chỉ tổ chức học trực tuyến.
Hiện tại, Bộ Giáo dục và Đào tạo đang quyết tâm triển khai kế hoạch đưa trẻ trở lại trường.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Để chuẩn bị chú đáo cho việc này, Bộ đã tổ chức các cuộc hội thảo, tham vấn ý kiến với các nhà khoa học.
Chuyên gia giáo dục, y tế về phương án đưa trẻ trở lại trường và nhận được các ý kiến đồng thuận.
Quan điểm của Bộ Giáo dục và Đào tạo là đưa trẻ trở lại trường trên tinh thần thích ứng an toàn.
Linh hoạt, bảo đảm quyền lợi của học sinh.
Theo kiến nghị của các địa phương, từ ngày 7 tháng 2, dự kiến có 49 tỉnh, thành phố triển khai học trực tiếp.
Bốn tỉnh dự kiến cho trẻ trở lại trường vào ngày 12 tháng 2.
Về lộ trình mở lại hoạt động du lịch, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho rằng.
Qua việc thí điểm đón khách du lịch tại một số địa phương thời gian qua đã đem lại những hiệu ứng kết quả tích cực.
Theo một số chuyên gia của ngành, sẽ rất lãng phí nếu người dân đã tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Mà chỉ ngồi yên và kiến nghị du lịch sẽ chính thức mở cửa sớm hơn giai đoạn dự kiến 30 tháng 4 và không còn là thí điểm.
Nêu quan điểm của ngành, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch kiến nghị tiếp tục mở cửa các hoạt động du lịch theo lộ trình.
Làm từng bước chắc chắn, tích cực, khẩn trương.
Cơ bản, Bộ giữ lộ trình mở lại các hoạt động du lịch như bình thường vào dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5.
Nhưng nếu làm tốt thì có thể mở sớm hơn.
Cũng tại cuộc họp này, nhiều ý kiến đề nghị.
Bộ Y tế cần sớm ban hành hướng dẫn mới về xác định cấp độ dịch.
Để các địa phương căn cứ triển khai các biện pháp ứng phó phù hợp.
Đây là cơ sở quan trọng để các địa phương thực hiện các biện pháp quản lý hành chính.
Hoạt động kinh tế xã hội phù hợp theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Trong đó có việc đưa trẻ trở lại trường, mở lại hoạt động du lịch.